Tại các siêu thị ở thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực giảm giá các sản phẩm mặt hàng, tăng cường lượng vitamin C và nông thủy sản, hỗ trợ nông dân và người tiêu dùng.
Đồng thời chuẩn bị nguồn hàng thiết yếu để đáp ứng nhu cầu của người dân khi lo ngại dịch bệnh do ncov gây ra.
Tại hệ thống siêu thị Co.opmart, Co.op Extra, Co.op Food trên cả nước, các mặt hàng nông thủy sản như chanh tươi, cá ba sa, thịt heo, thanh long, dưa hấu.
Đang bắt đầu giảm giá để hỗ trợ nông dân và người tiêu dùng.
Thanh long ruột trắng và ruột đỏ được bán từ 4.800 đồng một ký đến 9.900 đồng một ký, dưa hấu 9.500 đồng một ký.
Hai mặt hàng này được bán giá khá cao so với thị trường vì đáp ứng tốt các tiêu chuẩn vi sinh và bán phi lợi nhuận hỗ trợ nông dân.
Cá ba sa nguyên con không đầu đạt chuẩn xuất khẩu bán 45.500 đồng một ký, giảm giá 20.
Mặt hàng như chanh tươi, chuối, bưởi da xanh, trứng gà, giò sống, bắp cải, nấm mỡ, v v cũng được giảm trung bình 15% đến 20%.
Riêng thịt heo vẫn ổn định và giảm từ 20 đồng đến 40 đồng một ký.
Chỉ riêng đợt này, Co.opmart cung cấp 12.000 tấn nông thủy sản, trong đó có khoảng 6.000 tấn hỗ trợ tiêu thụ cho nông dân miền Tây gặp khó đầu ra và hơn 6.000 tấn nhu yếu phẩm, thực phẩm.
Các nhà bán lẻ có cam kết không tăng giá và không để thiếu các mặt hàng thiết yếu, đồng thời khuyến cáo khách hàng không tích trữ, tránh hiện tượng khan hiếm giả tạo.